Bộ đội Biên phòng Tiền Giang cho biết, lúc 18 h 30 phút ngày 29 tháng 3 năm 2023.
Đồn biên phòng Kiểng Phước nhận được tin báo do quần chúng nhân dân cung cấp.
Về việc phát hiện vật thể nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển rừng phòng hộ.
Thuộc ấp Xóm Rẫy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Sau khi nhận được báo cáo từ đồn biên phòng Kiểng Phước.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tiến hành chỉ đạo đồn biên phòng Kiểng Phước, đồn biên phòng Tân Thành.
Phòng chống tội phạm ma túy và tội phạm thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phối hợp với công an xã Kiểng Phước, công an huyện Gò Công Đông.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tiền Giang.
Có mặt tại hiện trường do người dân cung cấp để xác minh làm rõ.
Kiểm tra tại hiện trường do người dân cung cấp, lực lượng phối hợp phát hiện một bao tải ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 24 bánh hình khối chữ nhật.
Mỗi bánh có khối lượng khoảng 1 kg.
Bên ngoài quấn nhiều lớp ni lông, bên trong chứa tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng phối hợp tiến hành mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Ra soát xung quanh hiện trường, bãi biển, khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc xã Kiểng Phước, đồng thời tổ chức phương tiện tuần tra trên biển.
Thì phát hiện thêm 16 bánh hình khối chữ nhật có đặc điểm nhận dạng như 24 bánh trên nghi là ma túy.
Ngay trong đêm 29 tháng 3 năm 2024, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang chỉ đạo các đơn vị.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng công an, tổ chức mở rộng phạm vi địa bàn tuần tra, kiểm soát.
Ra soát trên biển, trên bộ thuộc địa bàn quản lý nhằm kịp thời phát hiện.
Thu giữ những vật thể lạ nghi là ma túy.
Dạt vào bờ biển. Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 3 năm 2024, lực lượng phối hợp tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 12 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với công an địa phương.
Xác minh, điều tra ban đầu, thu giữ và bàn giao toàn bộ tang vật cho cơ quan điều tra công an tỉnh thụ lý.
Điều tra theo thẩm quyền.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang đã yêu cầu các đơn vị tích cực nắm tình hình.
Trên biển, trên bờ, phối hợp với chính quyền địa phương phát động quần chúng nhân dân.
Kịp thời phát hiện, tố giác tội phạm, người tàng trữ ma túy, tuyên truyền vận động nhân dân.
Ngư dân đang hoạt động trên biển nếu phát hiện vật thể lạ trên biển hay trôi giạt vào bờ nghi là ma túy.
Hoặc hàng hóa khác thì kịp thời thông báo cho các cơ quan chức năng để tổ chức thu giữ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 1 tháng 4 năm 2024, chị Lê Thị.
Hương sinh năm 1985, ngụ tại phường Bình Tân, thị xã La Di.
Trong lúc đi tắm biển cùng với chồng tại khu vực bãi biển thuộc khu phố 11.
Phường Bình Tân, thị xã La Di thì phát hiện có một túi màu đen được cột kín bằng dây dù.
đang trôi giạt vào bãi biển nên cùng với một số người dân kéo lên và mở ra xem thì phát hiện.
Bên trong có nhiều cục hình chữ nhật được cuốn băng keo bên ngoài.
Chị Hương cùng với một số người dân tháo một cục ra xem thì thấy bên trong có chất bột màu trắng.
Nghi ngờ là ma túy nên đã trình báo cho công an địa phương.
Sau khi nhận được tin báo, công an thị xã La Di đã triển khai lực lượng bảo vệ hiện trường.
Làm việc với những người biết việc, đồng thời phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiến hành khám nghiệm, kiểm tra túi da màu đen.
Qua kiểm tra, bên trong túi đen có chứa 25 bánh hình chữ nhật với trọng lượng khoảng 25 kg.
Nghi là cocaine.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, niêm phong số tăng vật trên.
Phục vụ công tác điều tra.
Theo quy định. Trước đó tại Phú Yên, người dân địa phương khi đi tắm biển phát hiện một số đồ vật được đóng gói.
Dạng hình hộp chữ nhật, bằng băng keo màu xám bạc, màu trắng hoặc màu đen.
Trọng lượng khoảng 1 kg trôi giạt vào bãi biển thuộc phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Nên báo cáo sự việc đến cơ quan công an.
Qua kiểm tra, công an thị xã Đông Hòa phát hiện bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là chất cấm, trộn lẫn cát sạn.
Công an thị xã đang giải quyết vụ việc theo quy định.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên cũng cho biết.
Ngày 18 tháng 3, lực lượng của đơn vị này liên tiếp phát hiện các vật thể lạ nghi là ma túy.
Trôi giạt vào bờ biển tỉnh này trong nhiều thời điểm khác nhau.
Đến 17 giờ cùng ngày, hai đơn vị trên tiếp nhận thêm một gói ni lông khác có các kích thước màu khác nhau.
Và một bịch ni lông có chứa chất tinh bột màu trắng đều nghi là ma túy.
Do người dân nhặt được tại vùng biển thuộc phường Hòa Hiệp Bắc.
Đến 19 giờ cùng ngày.
Lực lượng hai đơn vị trên đang tuần tra thì phát hiện tại khu vực biển phường Hòa Hiệp Bắc.
Có 5 gói ni lông có kích thước khác nhau nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Toàn bộ số vật thể nghi là ma túy nêu trên đã được lập thủ tục bàn giao cho công an tỉnh Phú Yên.
Tiến hành trưng cầu giám định, xử lý theo đúng thẩm quyền.
Qua các vụ bắt giữ ma túy gần đây cho thấy.
Tình hình mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường biển.
Có xu hướng gia tăng cả về tính chất và mức độ.
Ketamin và ma túy dạng đá từ khu vực Tam Giác Vàng vận chuyển qua đường bộ vào Việt Nam.
Sau đó đưa các đối tượng người Trung Quốc, Lào tập kết tại các kho hàng thuê sẵn.
Bí mật cất giấu ma túy trong các loại hàng hóa xuất khẩu như hạt nhựa.
Loa thủng, thiết bị điện tử, máy cầu từ tính, máy ép bao bì, đá granite.
Sau đó đóng hàng hóa vào các container xuất đi nước ngoài như Philippines.
Đài Loan Trung Quốc, Hồng Kông, Australia, Hàn Quốc bằng đường biển.
Ngoài ra, ma túy loại cocaine được cất giấu trong các container sắt thép phế liệu.
Bột cá chế biến thức ăn thủy sản nhập khẩu vào các cảng biển Việt Nam rồi đi nước khác.
Các vụ việc vận chuyển ma túy bằng đường biển chủ yếu là do các tổ chức tội phạm người Trung Quốc.
Câu kết với người Việt Nam, Lào, Philippines mở rộng các công ty bình phong xuất nhập khẩu hàng hóa tại Việt Nam.
Trong đó, người Trung Quốc điều hành và trực tiếp cất giấu ma túy trong các loại hàng hóa xuất nhập khẩu.
Ma túy đá được đóng trong các túi trải hiệu với khối lượng là 1 kg một gói.
Ketamin được cất giấu trong các trục rulo của máy ép bao bì.
Sau đó thuê người Việt Nam, người Lào thực hiện các công đoạn vận chuyển.
Và làm các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa thông thường bằng đường biển đi các nước.
Năm 2023, tuyến đường biển phát hiện 8 vụ, bắt 7 đối tượng, thu giữ 303 kg cocaine.
180 gam ma túy tổng hợp.
Điển hình ngày 6 tháng 6 năm 2023, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Kiểm tra 5 container tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ, Cục Hải quan Hải Phòng, phát hiện và thu giữ 303 kg cocaine.
Được vận chuyển từ Nam Mỹ, quá cảnh Singapore về Hải Phòng.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp nhận được tin trình báo của người dân về việc phát hiện các gói nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Những năm trước đó, lực lượng chức năng cũng phát hiện các vụ việc liên quan đến ma túy trôi giạt trên biển.
Điển hình cuối năm 2019, trên khu vực biển miền Trung, các lực lượng chức năng đã tiếp nhận 46 bánh heroin và 14,8 kg ma túy tổng hợp.
Đóng trong các can nhựa, thùng nhựa.
Cuối năm 2020, tại khu vực biển Kiên Giang phát hiện 83 kg ma túy tổng hợp dạng methamphetamine.
Cuối năm 2021 tại huyện đảo Phú Quý.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận 19,6 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Nguyễn Ngọc Quang nhấn mạnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc ma túy trôi giạt trên biển.
Lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chỉ đạo công an các địa phương có biển phối hợp với lực lượng biên phòng.
Cảnh sát biển tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Phối hợp với các khu phố, thôn, ấp tuyên truyền cho người dân nếu phát hiện vật thể lạ nghi là ma túy, phải báo ngay cho cơ quan chức năng.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm bắt tình hình địa bàn, đối tượng, kịp thời phát hiện các đối tượng vớt được.
Đang cất giấu các vật thể nghi là ma túy trôi giạt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy trên tuyến biển ngày càng tinh vi, thường xuyên thay đổi, nhất là trong khâu cất giấu, vận chuyển, giao nhận cũng như cách thức trao đổi thông tin mua bán ma túy.
Cụ thể như trộn cất ma túy và các loại hàng hóa hợp pháp để ngụy trang, vận chuyển ma túy qua nhiều cảng biển, nhiều quốc gia, sử dụng nhiều phương tiện tàu thuyền khác nhau để vận chuyển như tàu cá, tàu chở hàng.
Cũng theo Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang, gần đây phát hiện thu giữ trong các gói ma túy trôi giạt trên biển.
Có gắn các thiết bị định vị, chứng tỏ các đối tượng thả ma túy trên biển để đối tượng khác đến trục vớt và mang đi tiêu thụ.
Bên cạnh đó, qua việc bắt giữ, khám xét các tàu cá nước ngoài nghi vấn liên quan đến ma túy cho thấy các đối tượng đường dây tội phạm ma túy nước ngoài thường thuê người đóng hàng, giao dịch qua mạng xã hội.
Sử dụng tàu đánh cá xa bờ, không cắm cờ quốc tịch, không bật định vị AIS để vận chuyển, giao nhận ma túy ở các tọa độ thống nhất trước trên biển.
Việc giao nhận ma túy được thực hiện vào ban đêm khi thời tiết xấu. Đây có thể được đánh giá là thủ đoạn mới của tội phạm ma túy quốc tế hoạt động trên biển.
Cùng với đó, điều khiển nhiều tàu không chở hàng hóa, không đánh cá để đánh tín hiệu, nếu an toàn sẽ triển khai việc vận chuyển ma túy.
Từ các vụ việc ma túy trôi giạt trên biển gần đây, càng cho thấy đã diễn ra hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép ma túy trên biển với số lượng lớn.
Ma túy trôi giạt cũng có sự khác biệt so với năm trước. Các năm trước chủ yếu là ma túy tổng hợp dạng đá, nhưng năm nay là cocaine.
Do vậy, có thể nhận thấy tuyến đường biển qua khu vực biển miền Trung và phía Nam là cung đường vận chuyển ma túy của các tổ chức tội phạm quốc tế.
Chúng tôi khuyến cáo người dân nếu phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt, phải kịp thời trình báo cho các cơ quan chức năng như công an.
Cảnh sát biển, biên phòng, hải quan, chính quyền địa phương nơi gần nhất.
Và chủ động giao nộp, cung cấp thông tin có liên quan.
Người dân tuyệt đối không được cất giấu hoặc sử dụng bởi đây là hành vi phạm pháp luật, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang nêu rõ.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Nguyễn Ngọc Quang chia sẻ.
Hiện nay, công tác phòng chống tội phạm ma túy trên biển gặp nhiều khó khăn, xuất phát từ nhiều nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Trong đó đặc thù địa bàn, địa hình trên biển rất rộng, hơn 1 triệu km, diễn biến thời tiết phức tạp.
Điều kiện địa hình trống trải, rất khó để ngụy trang, tiếp cận các tàu thuyền nghi vấn và triển khai các nội dung công tác nghiệp vụ cơ bản trên biển.
Bên cạnh đó, quân số của lực lượng chuyên trách phòng chống tội phạm ma túy còn rất mỏng.
Kinh nghiệm đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển có mặt còn hạn chế. Trong khi đó, phải quản lý cả vùng biển rộng lớn phức tạp.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Từng bước phối hợp với các lực lượng kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn tội phạm lợi dụng tuyến đường biển để mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Những khối đá xẻ có kích thước 20 trên 20 cm, dài 1 m rồi xếp thành khối lớn.
Ở lớp thứ ba từ dưới lên, tạo khoảng trống ở giữa, xung quanh gắn silicon rồi nhét nhiều gói ma túy bên trong, mỗi gói khoảng 1 kg.
Sau đó tiếp tục xếp các khối đá khác lên trên.
Mỗi khối đá nặng khoảng

Với thủ đoạn này, máy soi chiếu không thể phát hiện ra ma túy bên trong.
Đây là lần đầu tiên có một chuyên án mà người Hàn Quốc và người Trung Quốc câu kết với nhau.
Và cũng là lần đầu tiên các đối tượng dùng đá xây dựng để giấu ma túy.
Nếu không bị phát hiện, số ma túy sẽ được chuyển sang Hàn Quốc, một thị trường mà từ trước đến nay chưa phát hiện.
Đầu tháng 7 năm 2020, Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Nhận được thông tin là có đường dây vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi Busan, Hàn Quốc.
Cầm đầu đường dây này là một đối tượng người Hàn Quốc, sống lâu năm tại thành phố Hồ Chí Minh, có vợ hờ là người Việt Nam.
Nguồn tin trinh sát báo về, để thuận tiện cho hoạt động buôn bán ma túy.
Hắn đã thành lập công ty xuất khẩu hàng sang Hàn Quốc, có kho xưởng gia công để cất giấu ma túy tại phường Linh Đông, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thông tin trên, đoàn 2 đã báo về Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Để chỉ đạo đoàn phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam phối hợp điều tra xác minh.
Chỉ ít ngày sau, chân tướng ông trùm đã được làm sáng tỏ.
Kim Sun Sik sang Việt Nam du lịch, quan hệ với Huỳnh Thị Hoa Trân.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu.
Máy và Thiết bị Công nghiệp APE có trụ sở tại 529A Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Để làm bình phong cho việc vận chuyển ma túy sang nước ngoài bằng đường biển.
Vốn là cảnh sát ở tỉnh Busan, Hàn Quốc, nhưng vì tha hóa biến chất nên Kim Sun Sik bị cho thôi việc.
Cũng vì có nhiều năm làm cảnh sát bẩn nên Kim Sun Sik rất ma cô, xảo quyệt và có vô vàn thủ đoạn để quản lý đàn em.
Cũng như có các chiêu bài nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Hỗ trợ cho Kim Sun Sik và Huỳnh Thị Hoa Trân còn có một số đối tượng quốc tịch người Trung Quốc và Hàn Quốc.
Ma túy được các đối tượng mua từ khu vực biên giới, sau đó vận chuyển về cất giấu tại trung cư Katavin.
Khi thời điểm thích hợp sẽ chuyển ma túy đến kho đá granite ở Kha Vạn Cân, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là chuyên án có đối tượng đa quốc tịch, gồm cả người Việt, người Trung Quốc, Hàn Quốc là một khó khăn để có thể tiếp cận và xác minh.
Các đối tượng trốn khai báo tạm vắng, tạm trú bằng cách thường xuyên thay đổi địa điểm nơi ở.
Vì vậy, các trinh sát của đoàn 2, đoàn 3 phải cải trang để theo sát hoạt động, nhưng đồng thời cũng không bứt dây động rừng.
Do Cục Phòng chống ma túy và tội phạm và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đồng chủ trì.
Các đơn vị đoàn 2, đoàn 3, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát cơ động Bộ Công an và Tổng cục Hải quan được huy động tham gia phá án.
Tại kho đá, lợi dụng đêm tối không có người làm.
Kim Sun Sik cùng các đối tượng cất giấu ma túy vào trong các khối đá granite.
Chúng sử dụng các thanh đá xẻ có kích thước là 20 cm x 20 cm, dài 1 m, xếp chồng lên nhau.
Sau khi xếp ba hàng đầu tiên, chúng tạo khoảng trống ở giữa, xung quanh để khối đá kích thước ngắn hơn rồi gắn silicon.
Bên trong, chúng nhét từ 8 đến 12 gói ma túy, mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg.
Sau đó tiếp tục xếp các thanh đá khác.

Liên tục từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 18 tháng 7.
Nhóm đối tượng đã đóng thêm các kiện đá granite đủ số lượng làm thủ tục xuất khẩu như các chuyến hàng trước.
Dự kiến đêm ngày 18 tháng 7.
Các đối tượng sẽ chuyển lô ma túy trên ra cảng Cát Lái để làm thủ tục xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Trước diễn biến nhanh của chuyên án.
Ban chuyên án liên tục họp bàn, phân tích để bố trí lực lượng và chỉ đạo phá án.
Ban chuyên án huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Công an tp Hồ Chí Minh chia làm 7 mũi theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong chuyên án.
Khoảng 21 giờ đêm.
Kim Sun Sik trực tiếp chỉ đạo các đối tượng dùng xe nâng vận chuyển các khối đá cất giấu ma túy đưa vào container.
Sau khi vận chuyển xong 12 khối đá, tổng trọng lượng khoảng 30 tấn.
Kim Sun Sik trực tiếp niêm phong, sau đó chỉ đạo lái xe vận chuyển ra cảng Cát Lái.
Một mũi trinh sát bám sát xe container, các mũi khác tiếp tục bám sát các đối tượng trong đường dây.
Thực hiện kế hoạch phá án, khoảng 1 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2020, tại cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng tạm giữ lái xe và khám xét khẩn cấp đối với container mang số hiệu.
GAOU 2 013482 khi các đối tượng vừa khai báo thủ tục hải quan. Hàng đã được niêm phong kẹp chỉ, container chuẩn bị được đưa xuống tàu xuất đi cảng Incheon, Hàn Quốc.
Kết quả thu giữ gồm 40 gói metafetamin khoảng 40 kg giấu trong 4 kiện đá hoa cương.
Ngay sau khi phát hiện ma túy, ban chuyên án đồng loạt chỉ đạo 6 tổ trinh sát khống chế, bắt giữ 5 đối tượng khác trong đường dây.
Trong đó có hai đối tượng người Hàn Quốc, hai đối tượng người Trung Quốc và một đối tượng người Việt Nam.
Đồng thời kiểm soát các địa điểm nghi vấn cất giấu ma túy. Khám xét các địa điểm trên, lực lượng chức năng thu giữ 7 gói ma túy tổng hợp dạng đá, 27 viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu liên quan đến hoạt động phạm tội ma túy.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội.
Các đối tượng cũng thừa nhận đã từng vận chuyển 5 lô hàng sang Hàn Quốc.
Trong đó có ba lô hàng chứa ma túy.
Ngay sau khi kết thúc giai đoạn 1, nhận định đây chỉ là một nhánh nhỏ trong đường dây mua bán ma túy số lượng lớn xuyên quốc gia, có sự móc nối cấu kết của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Cục Điều tra chống buôn lậu tiếp tục tập trung các lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra mở rộng triệt để đường dây tội phạm ma túy này.
Từ tài liệu có được.
Ban chuyên án xác định đối tượng Kim Xuân Xích chỉ đạo đàn em lấy ma túy từ đối tượng Lê Hồ Vũ, tên thường gọi là Trương Trúc Nhơn, sinh năm 1987, giúp sức cho Lê Hồ Vũ còn có Nguyễn Chí Thiện, cả hai đều đang sinh sống tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 10 ngày đêm không nghỉ, giám sát chặt chẽ các đối tượng, ban chuyên án đã dựng lên được đường dây.
Theo đó, Lê Hồ Vũ và Nguyễn Trí Thiện cầm đầu đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn từ Campuchia, sau đó vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Chân rết của Vũ và Thiện là hơn chục đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Một số đối tượng giữ vai trò cất giấu, vận chuyển, giao nhận ma túy, các đối tượng còn lại làm đại lý bán lẻ trên địa bàn.
Vào lúc 11 giờ đêm ngày 30 tháng 7 năm 2020, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với Cục Phòng chống ma túy tội phạm, Cục Điều tra chống buôn lậu và lực lượng chức năng khống chế bắt quả tang.
Lê Hồ Vũ và Nguyễn Trí Thiện đang vận chuyển ma túy từ ô tô vào nhà riêng tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ 73 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tài sản vật chứng liên quan.
Sau khi bắt giữ hai đối tượng, thu giữ vật chứng là ma túy, ban chuyên án chỉ đạo 10 tổ trinh sát tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai đồng loạt đột nhập.
Khống chế bắt giữ các đối tượng trong đường dây và khám xét khẩn cấp nơi ở, kho hàng nghi chứa ma túy của các đối tượng.
Kết quả, ban chuyên án đã bắt giữ 11 đối tượng khác trong đường dây.
Vật chứng thu giữ gồm 45 kg ma túy tổng hợp, 19 bánh heroin cùng nhiều tài sản vật chứng có liên quan.
Căn cứ lời khai của các đối tượng bị bắt giữ.
Ngày 3 tháng 8 năm 2020, trinh sát Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với đồn biên phòng Linh Huỳnh, Kiên Giang bắt giữ Nguyễn Trung Kiên khi đang ở trên tàu Superdong 8 để trốn sang Campuchia.
Kiên sử dụng giấy tờ giả mang tên Nguyễn Thanh Tùng nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Kiên tại trung cư Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp Hcm.
Thu giữ được một số sổ sách ghi chép liên quan đến việc mua bán ma túy.
Đấu tranh khai thác, Kiên thừa nhận là đầu mối điều phối cung cấp ma túy cho các đầu nậu tại thành phố Hồ Chí Minh và các.
Tỉnh lân cận. Nguồn ma túy được đưa từ khu vực Tam Giác Vàng qua Campuchia về Việt Nam thông qua hai đối tượng người Việt Nam hiện đang sinh sống tại Campuchia.
Các đối tượng đã sang thành phố Hồ Chí Minh khảo sát, lập nhiều kho hàng để chứa ma túy, sau đó giao cho người Việt Nam và người Trung Quốc quản lý.
Ma túy được các đối tượng đưa vào các lõi giữa lốc máy xe ô tô.
Máy phát hiện đã tháo rời các bình hình trụ sắt dài 1,5 m x 0,35 m.
Cất giấu trên máy xúc, máy xây dựng, vận chuyển qua cửa khẩu Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh tập kết vào các kho hàng.
Theo hồ sơ, Kim Sun Sik là người rất am tường nghiệp vụ, từng nhiều lần vào tù ra tội.
Từ năm 2000 đến năm 2016, Kim Sun Sik phạm pháp 6 lần và phải chịu 6 bản án hình sự.

để giúp người tình kim đứng tên thành lập công ty ape đăng ký chủ sở không có thật ở nhà thảo vạn vân phường linh
đông sau đó dùng pháp nhân công ty bình phong xuất đá xây dựng cường nít xuất sang thị trường hàn quốc

Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an tỉnh Cà Mau.
Các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ Trần Hoàng Vũ và ba đối tượng khác đang lẩn trốn ở Cà Mau.
Tại cơ quan điều tra, Trần Hoàng Vũ khai biết công an đang truy bắt nên đã sử dụng chứng minh thư giả.
mang tên Nguyễn Văn Hùng để tránh bị phát hiện.
Sau 3 giai đoạn của chuyên án, đến nay Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ 24 đối tượng.
Đủ căn cứ để khởi tố 24 bị can về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng số vật chứng thu giữ là 164 kg ma túy tổng hợp.
Gồm ma túy đá, ketamin và thuốc lắc.
Bánh heroin, nhiều tài sản là tiền Việt, đô la Mỹ, ô tô và xe máy.
Ngoài ra các đối tượng cũng khai nhận đã tiêu thụ chót lọt tại tp hcm và các tỉnh lân cận.
Vài trăm kg ma túy đá, ketamin, heroin và thuốc lắc.
Đây là chuyên án điển hình về sự phối hợp giữa lực lượng công an.
Bộ đội biên phòng và hải quan trong công tác đấu tranh triệt phá thành công chuyên án.
Đây là chuyên án điều tra triệt để, bắt giữ hầu hết các đối tượng trong đường dây trong một thời gian ngắn.
Thu giữ vật chứng với số lượng lớn là các loại ma túy.
Làm rõ được đối tượng cầm đầu ở nước ngoài.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thể hiện sự quyết tâm không ngại gian khó gian khổ của lực lượng đấu tranh phòng chống ma túy.